Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Alo 114, một chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phát sóng hàng tuần trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua, tại một số địa phương đã xảy ra những vụ cháy nổ ga gây hậu quả nghiêm trọng.
Diễn biến này đã cho thấy vẫn có một bộ phận người dân chủ quan, lơ là và thiếu kỹ năng trong các hoạt động đun nấu, sử dụng ga an toàn.
Nội dung cảnh báo cháy nổ ga và hướng dẫn những kỹ năng sử dụng ga an toàn sẽ được chúng tôi đề cập chi tiết trong mục tiêu điểm ngày hôm nay.
Còn ngay sau đây sẽ là những thông tin về diễn biến tình hình cháy nổ xảy ra trên cả nước trong tuần qua.
Tại Lâm Đồng, vào lúc 2 giờ ngày 11 tháng 5 đã xảy ra vụ cháy xưởng sản xuất viên nén mây tre tại số 47 đường Hùng Vương.
Thị trấn Madaway, huyện Đà Hoai.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã xuất 5 xe chữa cháy cùng 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đồng thời điều động thêm hai máy múc của doanh nghiệp trên địa bàn tham gia chữa cháy.
Diện tích đám cháy khoảng 400 m hai, vật liệu bị ảnh hưởng là gỗ tạp để sản xuất viên nén.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng nhiều tài sản đã bị thiêu dụi.
Khoảng 6 giờ ngày 7 tháng 5, tại chợ trung tâm huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra vụ cháy lớn, làm hư hỏng thiệt hại nhiều tài sản hàng hóa của tiểu thương.
Theo các nhân chứng, ngọn lửa bắt đầu bùng lên từ khu vực bên phải chợ và sau đó nhanh chóng lan sang khu vực tập trung nhiều sạp bán quần áo, vải, hàng tiêu dùng.
Thời điểm này có gió mạnh khiến đám cháy nhanh chóng lan rộng, tạo cột khói hàng chục mét và có nguy cơ cháy lan ra nhà dân ở xung quanh.
Sau những nỗ lực của chiến sĩ phòng cháy chữa cháy, đến 8 giờ cùng ngày, đám cháy được khống chế.
Ước tính ban đầu, thiệt hại do vụ cháy gây ra lên đến hàng chục tỷ đồng.
Tại Hà Nội, một đám cháy đã bùng phát tại bãi trông giữ xe tại địa chỉ số 35 37 Trần Quốc Hoàn, quận Cầu Giấy vào chiều ngày 6 tháng 5.
Khiến ít nhất 5 xe ô tô và 20 xe máy bị hư hỏng.
Ngọn lửa bùng phát vào khoảng 13 giờ và chỉ trong ít phút đã cháy lan sang các phương tiện, có nguy cơ lan trên diện rộng.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy đã khẩn trương có mặt triển khai dập tắt đám cháy sau 20 phút.
Theo cơ quan công an, đây là bãi trông giữ phương tiện tự phát có diện tích khoảng hơn 200 m2, được dựng và quây tạm bằng khung sắt lập tôn.
Lâu nay, việc sử dụng bếp ga không chỉ đáp ứng nhu cầu đun nấu hàng ngày.
Mà còn giúp người nội trợ chủ động hơn do không cần tới điện.
Về cơ bản thì bếp ga khá an toàn khi đun nấu. Tuy nhiên, việc sử dụng không đúng cách lại tạo ra nguy cơ tiềm ẩn gây cháy nổ bình ga.
Những vụ cháy nổ ga xảy ra thời gian vừa qua đã khiến nhiều người không khỏi giật mình bởi mối nguy cơ vẫn hiện hữu hàng ngày nếu người dân chủ quan lơ là.
Mới đây nhất, vào lúc 6 giờ ngày 25 tháng 4, tại một khu trung cư địa bàn xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Bất ngờ xảy ra vụ nổ ga tại một quán cơm.
Sức ép từ vụ nổ đã làm vỡ hệ thống kính, văng mái che hiên của cửa hàng.
Nhiều đồ đạc bị ảnh hưởng, vỡ vụn, bắn ra xa hàng chục mét.
Nguyên nhân ban đầu thì xác định là do nổ bình ga.
Thì khu vực này thì là do một người dân thuê lại để kinh doanh buôn bán hàng ăn.
Trong 2 tuần vừa qua thì không kinh doanh ăn uống gì mà chỉ để ở.
Còn đây là những hình ảnh đau lòng của các nạn nhân trong một vụ nổ bình ga mini.
Xảy ra tại Đắk Lắk khiến 7 người bị thương.
Vụ việc xảy ra vào ngày 9 tháng.
4, tại một bữa tiệc có khoảng 20 người tham dự tại xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk.
Khi mọi người vừa bật bếp để nấu lẩu.
Bình ga mini bất ngờ phát nổ khiến 7 người bị thương, trong đó có cả em bé mới 5 tháng tuổi. Lúc ngồi đó là nó không có.
trong đó có cả em bé mới năm tháng tuổi
Là cháy lửa lên là bắt đầu là cả nhà toán loạn là chạy thôi, chứ còn không biết là tại sao cái bình ga nó lại nổ.
Cái lúc mà nó phát nổ á, là cái đáy của bình ga là nó phọt ra ngoài.
Còn cái thân bình với lại cái đầu bình thì nó vẫn ở trong cái bếp ga.
Những vụ cháy nổ ga vẫn xảy ra hàng năm tại nhiều địa phương và để lại những hậu quả đau lòng.
Và mặc dù đã được cơ quan chức năng thường xuyên khuyến cáo nguy cơ cháy nổ đe dọa tính mạng và tài sản.
Từ hoạt động đun nấu sử dụng ga.
Thế nhưng một bộ phận người dân vẫn có tâm lý cho rằng đó là những việc xảy ra ở đâu đó chứ không liên quan đến mình.
Việc sử dụng bình ga trên các con tàu khai thác hải sản xa bờ hay tại một số nhà hàng ăn uống đã cho thấy thực trạng này.
Các chuyến tàu khai thác xa bờ, ngư dân thường sử dụng từ 4 đến 5 bình ga, loại 12 kg để nấu ăn.
Mặc dù sử dụng nhiên liệu dễ cháy nổ, nhưng ngư dân chưa quan tâm đến việc đảm bảo an toàn.
Tại khu vực tàu cá Quảng Ngãi, trên các tàu cá.
Đang neo đậu. Qua kiểm tra thì hầu hết các bình ga để lộ thiên tiếp xúc trực tiếp với ánh sáng như thế này.
Bếp và bình ga không được bố trí hợp lý, chưa cách ly với khu vực máy tàu.
Nhiều tàu truyền thống không trang bị bình cứu hỏa.
Một số bình ga còn bị hoen dỉ, ống dẫn ga bị cũ nứt, dễ rò rỉ.
Khi một cái bình ga không đảm bảo đem ra biển gặp muối ngày đêm phơi nắng như thế.
Thì nó sẽ nhanh bị rỉ hơn.
Khi bị rỉ mà gặp cái bình ga không có đảm bảo về chất lượng thì nó sẽ nguy hiểm cháy nổ rất cao.
Còn đây là một thùng bình ga mini được nhà hàng này sử dụng để phục vụ thực khách ăn lẩu.
Tất cả đều là các bình ga mini tái sử dụng nhiều lần.
Những bình ga mini như thế này theo quy định là chỉ sử dụng một lần và không tái sử dụng.
Tuy nhiên trên thực tế thì do thiếu hiểu biết nên một bộ phận người dân.
Cũng như là nhiều nhà hàng thì vẫn đang tận dụng sử dụng đi sử dụng lại cái bình ga cũ như thế này.
Và đây chính là một trong nguyên nhân gây ra cháy nổ ga trong thời gian vừa qua.
Những cái vỏ ga này là đều vỏ ga nạp lại này.
Là chị phải bỏ đi hết luôn.
Sử dụng cái này là mình cũng sai rồi.
Sử dụng những cái vỏ ga mà nạp lại này là cũng sai rồi.
Chất lượng dỉ, sơn lại, bật.
Cái bếp của chị chưa an toàn. Bếp, bếp, đấy. Lấy phải nhầm cái bếp nhá.
Không chỉ là bình ga mini không đảm bảo mà tại các nhà hàng.
Bếp ga để phục vụ ăn lẩu không đạt chất lượng bởi việc sử dụng liên tục và thiếu quan tâm bảo dưỡng.
Cái lượng khí ga mà ở trong bình to với cái khí ga nạp cho bình du lịch là hai loại ga nó có tính chất nổ khác nhau.
Chính vì vậy nên là nếu mà nạp từ bình to sang bình nhỏ thì là cái độ an toàn không cao và nguy cơ nổ rất rất lớn.
Và đặc biệt là những cái bình nhỏ thì là.
Dùng nhiều lần rồi thì nó có dấu hiệu là hoen gỉ.
Và cái khả năng mà đảm bảo an toàn chống nổ là cũng không đảm bảo.
Chính vì vậy nên là trong yêu cầu sử dụng ga thì bình du lịch là chỉ sử dụng một lần.
Và dùng xong là sẽ bỏ đi.
Trước những diễn biến về tình hình cháy nổ ga thời gian qua.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã tăng cường công tác kiểm tra tuyên truyền nhằm chấn chỉnh các hành vi cũng như hướng dẫn người dân sử dụng ga an toàn.
Nhà hàng này với 4 bình ga công nghiệp được sử dụng liên tục phục vụ hoạt động kinh doanh ăn uống.
Nhưng khu vực để bình ga tận dụng không gian hẹp.
Trong khi đường điện đấu nối tạm bỡ như thế này.
Chính là một nội dung mà cảnh sát phòng cháy chữa cháy yêu cầu chủ cơ sở cần khắc phục ngay.
Tương tự, tại một nhà hàng trên phố Tân Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Khu vực để các bình ga phục vụ đun nấu cũng chưa đảm bảo an toàn.
Ngoài ra trong quá trình sử dụng, rất nhiều người còn chưa biết cách sử dụng an toàn.
Vẫn để lượng ga còn tồn dư trong đường ống dẫn. Đây cũng là nguy cơ gây cháy nổ rất lớn.
Anh lưu ý cho em nhé, những cái đồ dễ cháy này là mình không được để ở gần khu vực chứa ga. Đấy.
Và cái khoang chứa ga này thì mình cũng không để xe máy nhá, không để xe máy. Đấy, và các ô cửa thì luôn để thoáng nhé.
Để thoáng để chẳng may mà nó có rò rỉ khí ga thì không khí nó sẽ thổi đi.
Nhà hàng chúng tôi thì sử dụng ga thì cũng là thường xuyên.
Hôm nay được các đồng chí công an đến phòng cháy chữa cháy đến nhắc nhở những cái mà chúng tôi có thể là sửa đổi.
Thì qua buổi hôm nay thì chúng tôi sẽ khắc phục.
Để đảm bảo cho an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Qua quá trình kiểm tra thì phát hiện là thứ nhất là một số nhà hàng là vẫn còn là khu vực để ga là vẫn còn rất là bừa bộn.
Và chưa đảm bảo cái độ thông thoáng.
Và nữa là một số cái đường dây điện ở khu vực nhà hàng là cũng chưa đảm bảo an toàn.
Và cái việc sử dụng ga, đặc biệt là việc sử dụng ga của nhân viên phục vụ bếp, nấu bếp.
Vẫn chưa đảm bảo.
Cái quy trình an toàn trong việc sử dụng ga.
Tức là họ vẫn có cái thói quen là tắt bếp, sau đó mới khóa van.
Và lượng ga còn tồn trong đường ống là còn nhiều.
Và nó sẽ dẫn tới cái việc là rò rỉ ga trong quá trình sử dụng.
Lượng ga rò rỉ hàng ngày nó ít.
Và qua nhiều ngày nó sẽ tích tụ trong bếp.
Là chỉ cần xuất hiện nguồn lửa, nguồn nhiệt rất nhỏ thôi là có thể phát sinh ra nổ. Cẩn trọng trong sử dụng ga luôn là vấn đề người dân cần đặc biệt chú ý để giảm thiểu nguy cơ thiệt hại về tính mạng và tài sản có thể xảy ra. Sức công phá của các vụ cháy nổ do khí ga rất lớn, có thể phá sập ngôi nhà được xây dựng kiên cố. Rõ ràng, chỉ cần một sơ ý nhỏ nhưng thảm họa lớn có.

rõ ràng chỉ cần một sơ ý nhỏ

nếu người dân nơ nạ chủ quan hoặc thiếu kỹ năng sử dụng ga an toàn